Mà trong báo cáo tài chính chưa thể hiện được.
Làm được thế thì gọi được vốn trong và ngoài nước để mua và sẽ hạn chế thất thoát.
Để chúng ta đạt được cái mục tiêu tăng trưởng 6,7% trong năm 2014.
Chúng ta phải duy trì được cái nền tảng đấy.
Có nghĩa là chúng ta vẫn phải tiếp tục đẩy mạnh cái quá trình tái cơ cấu kinh tế.
Tiếp tục có những cái chính sách để cải thiện môi trường kinh doanh, khuyến khích của đầu tư tư nhân.
Theo báo cáo của chính phủ, tính đến thời điểm kết thúc năm tài chính 2015.
Cả nước vẫn còn 652 doanh nghiệp nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Tổng tài sản của các doanh nghiệp này lên tới trên 3 triệu tỷ đồng.
Tỷ trọng tài sản cố định bình quân chiếm 35% tổng tài sản.
Trong đó, vốn chủ sở hữu của khối doanh nghiệp nhà nước đạt gần 1,4 triệu tỷ đồng.
Vốn nằm tại khối các tập đoàn, tổng công ty, công ty mẹ, con trên 1,25 triệu tỷ đồng.
Với 7 tập đoàn kinh tế nhưng có vốn chủ sở hữu hơn 901 tỷ đồng.
Khối các tổng công ty hơn 322.900 tỷ đồng, khối công ty mẹ con là 30.379 tỷ đồng.
Mặc dù nắm giữ khối tài sản lớn, nhưng kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp nhà nước.
Trong năm 2015 lại không mấy ấn tượng.
Tổng doanh thu của các doanh nghiệp nhà nước đạt 1,59 triệu tỷ đồng.
Riêng 7 tập đoàn lớn có doanh thu bị sụt giảm 3% so với năm trước, đạt 960.795 tỷ đồng.
Việt Nam cần nỗ lực nhiều hơn để giải quyết vấn đề tăng trưởng năng suất thấp.
Và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong nước tăng cường khả năng hội nhập vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Trọng tâm của nhiệm vụ này là đẩy nhanh tiến trình cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Một cách sâu rộng hơn, không chỉ dừng lại ở cổ phần hóa.
Nhằm gỡ bỏ những ảnh hưởng méo mó mà các doanh nghiệp này gây ra đối với nền kinh tế.
Và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Có thể nói, để đạt mục tiêu tăng trưởng 6,7% trong năm 2017 được Quốc hội thông qua.
Phụ thuộc vào việc phân bố lại nguồn lực để sử dụng một cách hợp lý hơn.
Từ đó, nâng cao hiệu quả, đặc biệt là hiệu quả đầu tư và nâng cao năng suất lao động.
Nâng cao sự đóng góp của các nhân tố khởi nghiệp vào tăng trưởng GDP.
Đoàn kết giúp đỡ nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững.
Xã Thượng Bằng La đã được công nhận là xã nông thôn mới.
Đó là kết quả của cách làm sáng tạo khi gây dậy và phát huy tính tự chủ của người dân.
Trong việc chuyển từ sản xuất manh mún nhỏ lẻ sang sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa.
Tạo sự đồng thuận cao giữa người dân và cấp ủy trong xây dựng và phát triển kinh tế.
Cách đây 3 năm, diện tích nông nghiệp hơn 2.000 m hai của gia đình anh Nguyễn Văn Viên.
Tại xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn.
Đất trồng chè cằn cỗi, năng suất thấp, thu nhập bấp bênh.
Từ sự vận động của cấp ủy chính quyền địa phương.
Anh Viên và 50 hộ dân khác trong xã đã quyết định chuyển sang trồng cam.
Ngoài 2 hectare chuyên canh trồng cam cho lãi gần 200 triệu đồng mỗi năm.
Gia đình anh còn tận dụng đất nuôi gần 1.200 con gà lấy thịt.
Mỗi năm xuất chuồng hơn 5 tấn, thu về lợi nhuận hàng năm thêm gần 150 triệu đồng.
Từ một hộ gia đình nghèo khó, vợ chồng anh Viên không chỉ ổn định cuộc sống.
Mà còn có của ăn của để.
Đảng ủy và chính quyền xã thì có hỗ trợ, tức là cũng luôn hỏi thăm và xem xét các mô hình trồng cam của gia đình.
Và xem và chỉ đạo các cán bộ kỹ thuật về hướng dẫn kỹ thuật trồng và chăm sóc và canh tác cam.
Giống và phân bón thì cũng được hội nông dân của xã cung cấp.
Chủ trương đấy của xã là cho gia đình tôi là cảm thấy là rất là phù hợp và đúng đắn.
Để gia đình tôi thoát khỏi cái nghèo của trước kia.
Để có được kết quả như ngày hôm nay là cả một chặng đường đầy khó khăn của cả người dân và đội ngũ cấp ủy ở cơ sở.
Bởi người dân thì vừa thiếu vốn, vừa thiếu kiến thức và kinh nghiệm canh tác.
Mặt khác, 500 hectare cam của cả xã cho thu hoạch tập trung vào chính vụ nên gặp nhiều khó khăn về đầu ra.
Nhưng với sự nhạy bén, cách làm cụ thể và quyết tâm cao.
Cùng sự trợ giúp kịp thời từ các đề án phát triển kinh tế của trung ương, tỉnh và huyện.
Cấp ủy chính quyền xã Thượng Bằng La đã giúp người dân vượt qua những khó khăn trở ngại đó.
Xã định hướng rằng là phải rải vụ, một năm thì có thể chia ra làm 3 vụ, 2 vụ để làm thế nào đó là trong 500 ha cam đấy thì sẽ có 1/3 cam là chín sớm, 1/3 diện tích là chín vụ và 1/3 là vụ muộn. Cái điều đó bây giờ đã tạo cho người dân một cái định hướng là trồng rải vụ chứ không tập trung để tránh cái việc bị thương lái ép giá.
Mô hình trồng cam của gia đình anh Viên là một trong gần 30 hộ gia đình sản xuất nông nghiệp.
Có thu nhập gần 1 tỷ đồng mỗi năm từ định hướng của chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Sử dụng hợp lý và hiệu quả nguồn vốn hỗ trợ của tỉnh.
Hiện tại, Thượng Bằng La có hơn 20 gia đình sở hữu mỗi hộ khoảng 10 con trâu bò.
Gần 30 gia đình sản xuất theo hướng bán công nghiệp với hàng nghìn con giống.
Gia đình anh Trần Đình Hưng là một hộ chăn nuôi điển hình như vậy.
Với quy mô gần 2.000 con vịt, cung cấp trung bình 1.500 quả trứng mỗi ngày.
Đã thay đổi hoàn toàn cuộc sống của gia đình anh.
Tiến lên một ít thì kinh tế cũng có công ăn việc làm cho gia đình, thu nhập cũng ổn định. Hướng tới thì cũng có khả năng mở thêm trại vịt nữa. Chính quyền cũng giúp đỡ các cái mọi lĩnh vực, thú y tiêm phòng, cái thuốc men.
Quy hoạch vùng sản xuất để tạo cơ sở thuận lợi.
Để Thượng Bằng La tập trung các nguồn lực đầu tư về khoa học kỹ thuật.
Vốn gắn liền với chế biến, chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Thúc đẩy sản xuất theo hướng làm hàng hóa được triển khai nhanh và hiệu quả.
Các hỗ trợ của chính phủ, tỉnh và huyện từ đó cũng đến được nhanh với người dân.
Để thực hiện các tiêu chí đã đề ra, ngay từ khi triển khai chương trình.
Các cấp ủy địa phương đã không tạo áp lực về chỉ tiêu.
Thay vào đó là tích cực tuyên truyền, nâng cao nhận thức, phát huy vai trò làm chủ của người dân.
Công khai minh bạch các nguồn lực để người dân tự làm, tự quyết định.
Tự đánh giá, giám sát dưới sự định hướng của cấp ủy, chính quyền.
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của xã đạt 24 triệu đồng một năm.
Tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên là 95% dân số.
Xã đã định hướng được cái thu nhập cho người dân tăng lên.
Và đấy là cái góp phần cho cái phát triển xây dựng nông thôn mới của xã.
Đây là một trong những cái mục tiêu chủ chính trong cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là xây dựng nông thôn mới của Đảng bộ xã.
Xây dựng nông thôn mới là chương trình mục tiêu tầm cỡ quốc gia.
Song cùng với sự đầu tư của nhà nước.
Thì một yếu tố quan trọng để chương trình này đạt kết quả cao là cấp ủy chính quyền sở tại.
Phải có cách làm phù hợp để khơi dậy sức dân, phát huy tính tự chủ của người dân như ở Thượng Bằng La.
Sự chủ động thay đổi tư duy, nỗ lực hành động của cấp ủy, chính quyền và nhân dân xã Thượng Bằng La.
Đã được ghi nhận khi ngày 29 tháng 10 vừa qua, xã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây là một động lực lớn để địa phương miền núi còn nhiều khó khăn này tiếp tục phát triển trong thời gian tới.
11 ở Berkeley, Oakland, Los Angeles của bang California cũng như tại thành phố Seattle của bang Washington. Cảnh sát thành phố Seattle đang điều
Tra một vụ nổ súng nhằm vào nhiều nạn nhân gần khu vực người biểu tình tụ tập phản đối kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016. Theo thông báo của cảnh sát, Sở Cứu hỏa Seattle đã tiếp nhận 5 nạn nhân trúng đạn, hai trong số đó ở tình trạng.

đắc cử tổng thống thứ bốn mươi năm của nước mỹ hàng chục cuộc biểu tình đã bùng phát trên phạm vi toàn quốc
Gửi điện chúc mừng tới ông Donald Trump, đồng thời bày tỏ hy vọng mối quan hệ đồng minh giữa.